Thưa quý vị và các bạn, Thọ Xuân là mảnh đất địa linh nhân kiệt, nơi sinh ra hai vị vua khởi đầu cho hai vương triều phong kiến Việt Nam.
Lê Hoàn, vị tiên đế của triều Tiền Lê, và Lê Lợi, vị tiên đế của triều Hậu Lê.
Vùng đất quý hương của hai triều vua này mang trong mình nhiều di sản văn hóa lịch sử quý giá, trong đó có khu di tích quốc gia đặc biệt Lam Kinh.
Ngày hôm nay, khu di tích có lịch sử gần 600 năm tuổi ấy đang là một trong những địa chỉ đỏ trên bản đồ du lịch xứ Thanh.
Trong chuyên mục Trang địa phương của kênh Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Phát triển du lịch trên vùng đất Lam Kinh do phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Hầu hết mọi người đến Lam Kinh đều thể hiện sự ngưỡng mộ trước vẻ đẹp của những công trình kiến trúc nghệ thuật.
Cảnh quan thiên nhiên, môi trường sinh thái cũng như sự chu đáo thân thiện của đội ngũ thuyết minh viên tại đây.
Tuy nhiên, để phát huy tốt hơn nữa giá trị của khu di tích quốc gia đặc biệt Lam Kinh.
Cần đầu tư các cơ sở hạ tầng phụ trợ, tăng cường quảng bá và kết nối với các điểm du lịch trong tỉnh.
Như Thành Nhà Hồ, Suối Cá Cẩm Lương, Bến En, Hồ Cửa Đạt, Xuân Liên.
Bao nhiêu năm tôi đã xa cái khu vực của Lam Kinh và bây giờ về thì thấy rằng là Lam Kinh nó cái diện mạo là đổi thay rất nhiều.
Và du khách cũng đến đâu rất đông, đó là một điều rất mừng.
Thuyết minh cán bộ ở đây cũng được đào tạo bồi dưỡng cho nên trình độ khá tốt.
Và chắc chắn nó sẽ hút khách du lịch bằng những cái nội lực của nhân dân Thanh Hóa.
và đặc biệt là các cơ sở hạ tầng phụ trợ tăng cường quảng bá và kết nối với các điểm du lịch trong tỉnh
đặc biệt là người chủ quản ở khu di tích lịch sử lam kinh đặc biệt này
Tập trung xây dựng Lam Kinh, thứ nhất là phát huy cái giá trị du lịch về tâm linh.
Thứ hai là phát huy về giá trị về du lịch văn hóa lịch sử, tham quan, nghiên cứu, học tập.
Thứ ba là phát huy cái giá trị về sinh thái môi trường và kết hợp, kết nối các tour tuyến trong và ngoài nước.
Phối hợp với các công ty du lịch để đưa du khách thập phương về với Lam Kinh, về với Thanh Hóa.
Gần 6 thế kỷ trôi qua, Lam Kinh, biểu tượng của lòng tự hào dân tộc về một giai đoạn lịch sử oai hùng.
Chống quân xâm lược và công cuộc xây dựng quốc gia Đại Việt vẫn còn giữ nguyên giá trị lịch sử, kiến trúc, nghệ thuật, văn hóa.
Để khu di tích lịch sử Lam Kinh ngày càng thu hút được nhiều du khách hơn nữa.
Xứng tầm với những giá trị văn hóa mang lại.
Trong thời gian tới, các cấp ngành địa phương và nhân dân ở vùng di tích cần tập trung nâng cao chất lượng dịch vụ.
Kết nối với các di tích trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa thành các tour tuyến du lịch.
Chắc chắn Lam Kinh sẽ trở thành điểm hẹn không chỉ của du khách trong nước mà cả.

Quý vị và các bạn vừa theo dõi phóng sự phát triển du lịch trên vùng đất Lam Kinh.
Do phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa thực hiện, được phát trong chuyên mục Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.